Tỉnh Cao Bằng là địa bàn có nhiều đồng bào dân tộc thiểu số sinh sống, các hoạt động xâm nhập, vượt biên, buôn lậu diễn biến phức tạp.
Là lực lượng trực tiếp nắm địa bàn biên giới, Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng đã có nhiều cách làm nhằm tăng cường nguồn lực chính trị.
Tinh thần cho các địa phương, trọng tâm là tạo nguồn và tăng cường cán bộ cho các xã, xóm địa bàn biên giới.
Trước năm 2007, khi chưa có cán bộ biên phòng xuống tăng cường, cơ sở chính trị địa phương hoạt động chưa thực sự hiệu quả.
Đặc biệt là đối với xã Đàm Thủy, huyện Trùng Khánh, xác định biên cương giữ được phải từ lòng dân.
Từ năm 2007 đến nay, đồn biên phòng Đàm Thủy thường xuyên tăng cường cán bộ bám nắm địa bàn.
Tìm nhiều phương cách giúp bà con ổn định đời sống và giữ gìn an ninh trật tự.
Trong cái hoạt động của đồn thì có phân công các đồng chí cán bộ để tăng cường cho các cái cơ sở, các xóm, các thôn.
Hoạt động của các đồng chí này.
Đây chính là các hạt nhân để xây dựng củng cố chính quyền cơ sở, cơ sở chính trị ở các xóm, các xã trên địa bàn.
Từ đó là góp phần tích cực thì làm tốt cái công tác tham mưu để phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Cách đây hơn 5 năm, Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng đã triển khai đề án.
Phát triển đảng viên là chiến sĩ nghĩa vụ trong bộ đội biên phòng tỉnh.
Với mong muốn tạo ra những hạt giống đỏ, bổ sung nguồn cán bộ đảng viên cho địa phương.
Sau khi hoàn thành nghĩa vụ quân sự.
cách đây hơn năm năm bộ đội biên phòng tỉnh cao bằng đã triển khai đề án
cách đây hơn năm năm bộ đội biên phòng tỉnh cao bằng đã triển khai đề án
Trong bối cảnh nhiều địa phương gặp khó khăn trong công tác phát triển đảng viên.
Ở vùng cao biên giới, dân tộc miền núi.
Thì cách làm của Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng đã tạo được bước đột phá trong công tác xây dựng Đảng.
Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm cũng như là giữ gìn cái an ninh trật tự ở xóm.
Bản thì các đồng chí cũng rất nhiệt tình, tham mưu, kịp thời nắm tình hình và có những vụ việc gì.
Thì tham mưu cùng với đồn và địa phương.
Cùng với các tổ hòa giải của xóm là tổ chức tuyên truyền rồi xử lý các vụ việc cũng rất là tốt.
Đây thực sự là một cách làm sáng tạo của Đảng bộ Bộ đội Biên phòng Cao Bằng.
Tạo ra cái nguồn để bổ sung cán bộ đảng viên cho các cơ sở.
Mà nhất là cái địa bàn biên giới, xóm bản, xã biên giới của tỉnh Cao Bằng.
Cái đề án này cũng.
Chính là góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Mỗi năm vẫn có hàng chục chiến sĩ nghĩa vụ được Bộ đội Biên phòng tỉnh Cao Bằng kết nạp Đảng.
Và bồi dưỡng chuyên môn nghiệp vụ.
Họ chính là nguồn lực, làm mạch nguồn kế cận.
Tiếp nối nhiệm vụ bảo vệ và phát triển nơi phên dậu của Tổ quốc.